Thưa quý vị và các bạn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng vụ án truy tố 19 bị can.
Trong đó, ông Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và 8 người bị truy tố về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, trong giai đoạn giữ chức tổng giám đốc Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Ông Lê Tấn Hùng đã chỉ đạo cấp dưới hoàn thiện thủ tục đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm chấp thuận.
Để chuyển nhượng toàn bộ dự án nhà ở ở phường Phước Long B, quận 9 cho Tổng công ty Phong Phú.
Ông Trần Vĩnh Tuyến lúc đó đang là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Biết việc chuyển nhượng dự án phải thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Theo kết luận điều tra, những sai phạm của ông Tuyến được xác định là cơ sở để ông Lê Tấn Hùng.
Và các đồng phạm tự ý quyết định giá trị dự án chuyển nhượng trái pháp luật, gây thiệt hại hơn 672 tỷ đồng.
Ngoài ra các ông Lê Văn Thanh, Phó Chánh Văn phòng và Nguyễn Thanh Chương.
Trưởng phòng đô thị thuộc văn phòng Ủy ban Nhân dân tp hcm, bị xác định có vai trò giúp sức.
Đã soạn thảo và ký tờ trình tham mưu cho ông Tuyến ký quyết định.
Viện kiểm sát xác định ông Lê Tấn Hùng có vai trò chủ mưu, xuyên suốt trong toàn bộ các hành vi phạm tội.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã truy tố 19 bị can, trong đó ông Trần Vĩnh Tuyến và 8 người.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.